Ngày 17 tháng 8, Ủy ban nhân dân tỉnh Cao Bằng phối hợp với Bộ Xây dựng tổ chức công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc phê duyệt quy hoạch chung xây dựng khu du lịch Thác Bản Dốc và quy hoạch chi tiết khu trung tâm du lịch Thác Bản Dốc.
Theo đó, không gian khu du lịch Thác Bản Giốc được phê duyệt trên tổng diện tích 1.000 ha.
Chia làm hai khu vực chính, khu vực phía đông diện tích 410 ha xây dựng khu trung tâm du lịch Thác Bản Giốc.
Phát triển các cơ sở hạ tầng, dịch vụ phục vụ du lịch.
Khu vực phía Tây quy mô diện tích 590 ha là khu trung tâm thị trấn du lịch, đảm bảo đạt tiêu chí đô thị loại 5.
Phát triển cả chức năng về du lịch dịch vụ, khu ở và hành chính với hệ thống hạ tầng và kỹ thuật xã hội đồng bộ.
Mục tiêu phát triển khu du lịch Thác Bản Giốc trở thành trọng điểm du lịch của tỉnh Cao Bằng và của quốc gia.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh và khu vực gắn với bảo vệ an ninh quốc phòng.